Mùa hè đến, các bãi biển ở tỉnh Quảng Trị thu hút nhiều du khách, đặc biệt là vào thời điểm nắng nóng kéo dài như hiện nay.
Điều đáng nói ở đây là do công tác bảo đảm an toàn cứu hộ tại các bãi tắm chưa được chú trọng.
Cùng với ý thức chưa cao của du khách nên đã xảy ra các vụ đuối nước thương tâm.
Đây là khu vực bãi tắm xã Trung Giang, huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị.
Vừa qua, tại đây đã xảy ra vụ đuối nước làm hai người chết.
Trên địa bàn huyện Gio Linh có ba bãi tắm biển.
Tuy nhiên, mỗi bãi tắm chỉ có khoảng 4 đến 5 bảo vệ, trong khi khu vực tắm của du khách trải dài và rộng.
Bên cạnh đó, trang thiết bị cho công tác bảo vệ du khách vẫn còn đang đơn giản.
Truyền khó khăn cũng như là về cái hoạt động đi lại hơi xa, cho nên mà cái số lượng người bảo vệ nó còn ít ỏi. Sau khi chúng tôi rà soát những cái bất cập đó thì chúng tôi sẽ triển khai tất cả các cái phương tiện như xuồng cứu hộ, các cái phao cứu sinh, rồi các cái biển cấm đã hiện nay đã có rồi, và những cái gì cần thiết, cấp thiết thì chúng tôi sẽ cho triển khai ngay. Đồng thời thì bên cạnh đó thì ban quản lý các bãi tắm là phải giám sát túc trực 100% tại các cái điểm tắm. Trong năm 2019 và những tháng đầu năm 2020 này, trên các bãi biển ở tỉnh Quảng Trị có 6 trường hợp du khách bị đuối nước.
Thời điểm này là mùa cao điểm tắm biển và du lịch biển.
Vì vậy, để đảm bảo an toàn tại các bãi biển tại tỉnh Quảng Trị.
Lực lượng chức năng cần phát huy cao độ để du khách đến với các bãi biển có được cảm giác an toàn khi tắm biển.